Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống ngành tuyên giáo của Đảng.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nguyên lãnh đạo Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương, đại diện lãnh đạo các ban, bộ ngành, đoàn thể Trung ương.
Cán bộ công chức viên chức người lao động của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Ôn lại dấu mốc quan trọng khi Ban Cổ động và Tuyên truyền của Đảng xuất bản tài liệu Ngày Quốc tế Đỏ mùng 1 tháng 8.
Tạo được tiếng vang lớn, cổ vũ mạnh mẽ quần chúng nhân dân đứng lên đấu tranh giải phóng dân tộc.
Đồng chí Võ Văn Thưởng khẳng định công tác tuyên giáo đã có những cống hiến xuất sắc.
Và trưởng thành vượt bậc qua các thời kỳ lịch sử cách mạng.
Nhìn lại chặng đường 90 năm qua, chúng ta thành kính tri ân sâu sắc công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các lãnh tụ của Đảng, các thế hệ cán bộ đã cống hiến, hy sinh cho sự nghiệp tuyên giáo cao quý của Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cũng đề nghị thời gian tới, toàn ngành tuyên giáo chủ động tích cực hơn nữa.
Trong tham mưu Bộ Chính trị, Ban Bí thư và cấp ủy Đảng các cấp, các giải pháp để kịp thời giải quyết đúng.
Và trúng những vấn đề đặt ra trong đời sống xã hội, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Trước mắt, ngành tập trung tạo môi trường chính trị tư tưởng thuận lợi, góp phần tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã ôn lại những chặng đường đã qua, bồi đắp thêm niềm tự hào về những đóng góp to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử của ngành tuyên giáo trong sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.